Sáng nay ngày 9 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm kiểm tra tình hình hoạt động của Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 đóng quân trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Tại buổi kiểm tra, đoàn công tác ghi nhận, biểu dương những nỗ lực của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 4.
Nhận định về tình hình địa bàn thời gian tới còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đoàn công tác đề nghị Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 cần phấn đấu nâng cao năng lực theo hướng tinh nhuệ.
Chuyên nghiệp theo từng vị trí, khắc phục khó khăn, tiết kiệm chi phí, phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân địa phương tập trung nghiêm túc trong việc thực thi nhiệm vụ.